Cục Ngoại vụ Bộ Ngoại giao Việt Nam đã phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Đức tổ chức chương trình quảng bá địa phương Việt Nam tại Đức với sự tham gia của các tỉnh Đắk Lắk, Lạng Sơn và Yên Bái.
Trong thời gian tại Đức, đoàn đã đến chào xã giao Quốc vụ Khanh Bộ Hợp tác và Phát triển Kinh tế Đức Norbert Barthle.
Chủ tịch Nghị viện bang Mecklenburg-Vorpommern Birgit Henze dự tọa đàm kết nối hợp tác địa phương doanh nghiệp Việt Nam bang Mecklenburg-Vorpommern.
Thăm một số công ty tổ chức tài chính của Đức, làm việc với các doanh nghiệp của cộng đồng người Việt tại Đức.
Đại diện một số doanh nghiệp tiêu biểu của người Việt tại Đức cũng đã có những trao đổi, chia sẻ hiểu biết và kinh nghiệm.
Với mong muốn giúp các địa phương của Việt Nam, đặc biệt là các tỉnh Đắk Lắk, Lạng Sơn và Yên Bái, tận dụng được những cơ hội đang mở ra với thị trường Đức.
Cũng trong dịp này, Cục Ngoại vụ và đại diện các tỉnh Đắk Lắk, Lạng Sơn và Yên Bái đã ký bản ghi nhớ về hợp tác tổ chức khóa đào tạo.
Bồi dưỡng kiến thức cho cán bộ làm công tác đối ngoại tại các địa phương của Việt Nam.